Thưa quý vị, hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 100 bị cáo trong vụ án mua bán trái phép hóa đơn VAT.
Có tổng giá trị lên tới gần 64.000 tỷ đồng, lớn nhất từ trước đến nay.
Trong số các bị cáo bị đưa ra xét xử trong phiên tòa này thì có 30 người bị truy tố tội trốn thuế.
Tám người bị truy tố tội mua bán trái phép hóa đơn, hai người bị truy tố các tội mua bán trái phép hóa đơn, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và trốn thuế.
Đặc biệt trong số các bị cáo có tới 68 người trước khi bị khởi tố là tổng giám đốc và giám đốc của nhiều doanh nghiệp.
Bị cáo Nguyễn Minh Tú, trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, lao động tự do được xác định là chủ mưu cầm đầu vụ án.
Tú đã mua 646 doanh nghiệp rồi cùng nhiều đàn em tự kê khai khống doanh số mua vào, khai giảm doanh số hóa đơn bán ra tại tờ khai thuế điện tử trong các kỳ quyết toán thuế.
Cùng với đó, bị cáo Tú còn mua 6 công ty tài chính giao cho người khác quản lý nhằm hợp thức thủ tục thanh toán qua ngân hàng cho các hóa đơn VAT đã bán.
Với các thủ đoạn trên, từ tháng 12 năm 2020 tới tháng 10 năm 2022, bị cáo Tú và các đồng phạm đã bán hơn 1 triệu hóa đơn VAT khống.
Cho hơn 88.000 doanh nghiệp.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số là gần 64.000 tỷ đồng.
Với mỗi hóa đơn khống được bán, Tú sẽ hưởng lợi từ 0,7 đến 1,5% doanh số.
Tính theo tổng số hóa đơn đã bán, Tú đã trục lợi hơn 294 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài tới ngày 29 tháng 12.
Một cán bộ xã đã mạo danh công tác làm hồ sơ giả để hợp thức hóa hồ sơ giải quyết đăng ký biến động quyền sử dụng đất.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế.
Quảng Ngãi bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi tiến hành tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh thi hành bắt bị can để tạm giam đối với Lê Thị Mai Trinh, 32 tuổi.
Trú tại thị xã Đức Phổ, nguyên là cán bộ Ủy ban Nhân dân xã Phổ Châu về tội giả mạo trong công tác.
Đối tượng có hành vi làm giả giấy tờ tài liệu hợp thức hóa hồ sơ giải quyết đăng ký biến động quyền sử dụng đất.
Cho người dân tại địa bàn xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Để thu lợi bất chính. Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Bùi Xuân Nghĩa, 29 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra xử lý về hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 12, thực hiện kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Trảng Bom tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà không số.
Tại xã Bình Minh, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai do Bùi Xuân Nghĩa làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện trong phòng ngủ của Nghĩa đang cất giấu 31 hộp hình chữ nhật có nhãn mác xuất xứ nước ngoài.
Có đặc điểm giống với pháo hoa nổ, có tổng trọng lượng là 60 kg.
Nghĩa đã khai nhận là pháo hoa nổ vừa mua của một đối tượng không rõ lai lịch với giá là 15 triệu 500 nghìn đồng để sử dụng.
Vận chuyển 5 bình khí cười N2O, một người đàn ông trú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị công an tỉnh Quảng Nam tiến hành kiểm tra xe ô tô, phát hiện và xử lý.
Lái xe khai nhận thường xuyên sang chiết khí cười để bán tại địa bàn tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Và khi đang vận chuyển khí cười từ nhà vợ tại xã Bình Trung, huyện Thăng Bình đi tiêu thụ thì bị phát hiện và thu giữ.
Tiến hành kiểm tra tại nhà vợ của lái xe và kho chứa hàng tại kho chứa thuộc phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 154 bình kim loại có khối lượng khác nhau.
Lực lượng công an đã tạm giữ tăng vật, phương tiện để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Một cơ sở chuyên sản xuất buôn bán trà trái cây có.
Thương hiệu là Mr Tóc, địa chỉ tại 28/6 Trần Chí Cương, thành phố Đà Nẵng.
Do anh Mai Đỗ làm chủ có nhiều dấu hiệu vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vừa qua thì đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành kiểm tra vi phạm.
Lực lượng công an ghi nhận số nhân viên chế biến ở đây không có chứng nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Không mang giày hoặc đầy đủ trang phục bảo hộ.
Quá trình sản xuất chưa đảm bảo các điều kiện về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Khu vực chế biến thực phẩm nguyên liệu chế biến thì không đảm bảo.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở không cung cấp được giấy tờ liên quan đến điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm.
Được biết cơ sở trà trái cây này đang phân phối cho 6 điểm bán lẻ trên toàn địa bàn.
Công an quận Hải Châu đã lập biên bản và tạm giữ 5 thùng nguyên liệu không đảm bảo vệ sinh, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hơn 3,3 triệu con tôm giống không có giấy chứng nhận kiểm dịch vận chuyển từ địa phương khác vào Bạc Liêu tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng chức năng của tỉnh Bạc Liêu phát hiện, tịch thu và tổ chức tiêu hủy theo quy định.
Số tôm giống trên do tài xế Hoàng Long Huynh trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Vận chuyển bằng xe ô tô tải từ địa phương khác vào địa bàn tỉnh Bạc Liêu tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng xác định.
Hơn 3,3 triệu con tôm giống trên không có giấy chứng nhận kiểm dịch nên đã lập biên bản thu giữ.
Trên cơ sở đó, Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định xử phạt hành chính Hoàng Long Huynh.
Với số tiền là 7 triệu đồng về hành vi vận chuyển giống thủy sản ra khỏi địa bàn cấp tỉnh.
Không có giấy chứng nhận kiểm dịch động vật.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa có.
Văn bản gửi Bộ Công Thương về chủ trương nhập khẩu các dự án điện gió.
Từ Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về khu vực tỉnh Quảng Trị của Việt Nam.
EVN kiến nghị Bộ Công Thương thẩm định và trình Thủ tướng Chính phủ.
Chủ trương nhập khẩu điện từ nhà máy điện gió Trường Sơn.
Bổ sung thêm quy hoạch các đường dây để thực hiện đấu nối.
Mức giá mua điện từ dự án này là 6,95 đô la cents kWh.
Tương đương là khoảng 1.700 đồng một kwh.
Bộ Công Thương cho biết.
Đã có văn bản đề nghị các bộ ngành địa phương từ góp ý về chủ trương mua điện gió.
Của nhà máy điện gió Trường Sơn từ Lào về Việt Nam.
Theo Bộ Công Thương, dự án này sẽ có công suất là 250 MW.
Tại tỉnh Bô ly Khăm Sai của Lào và sẽ đi vào vận hành từ quý 4 năm 2025.
Dự án BOT đường bộ với 47 trạm thu phí.
Sẽ thực hiện đồng loạt điều chỉnh.
Tăng giá vé sau khi được Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận đồng ý cho tăng giá.
Dự kiến sẽ bắt đầu từ 0 giờ ngày 29 tháng 12 tới đây.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu doanh nghiệp dự án sẽ kiểm tra.
Giả soát danh sách các đối tượng thu, mức thu, đối tượng miễn giảm giá vé.
Và hoàn tất các thủ tục điều chỉnh giá vé dự án và trạm thu phí theo đúng quy định.
Thực hiện thông báo công khai việc điều chỉnh giá vé trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và các cơ quan có liên quan.
Đối với Cục Đường bộ Việt Nam.
Bộ yêu cầu đơn vị này có trách nhiệm kiểm tra, rà soát, giám sát.
Thống nhất với doanh nghiệp dự án về mức giá.
Thời điểm điều chỉnh giá vé của từng dự án, trạm thu phí.
Bảo đảm không vượt quá mức giá tối đa theo quy định.
Cùng với đó là hoàn tất thủ tục điều chỉnh giá vé các dự án.
Trạm thu phí theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lúc này không khí Giáng sinh đã tràn ngập trên khắp các phố phường.
Và thị trường đồ trang trí cho dịp này cũng không phải là ngoại lệ.
Năm nay các phụ kiện trang trí Giáng sinh thì có nhiều mẫu mã mới đẹp mắt.
Với nhiều loại đặc trưng như là cây thông Noel, dây kim tuyến, tuần lộc, đèn nháy.
Hay là vòng nguyệt quế, quần áo ông già Noel như thế này.
Và đang được bày bán hết sức sôi động tại các cửa hàng trên các tuyến phố của thủ đô.
Trên các con phố Hàng Mã, Hàng Lược, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Thị trường Giáng sinh đang bước vào mùa cao điểm kinh doanh với không khí buôn bán sôi động.
Các cửa hàng bày bán đồ Giáng sinh năm nay chủ yếu là các sản phẩm trang trí.
Như vòng nguyệt quế, cây thông Noel, hươu tuần lộc, đồ chơi ông già Noel.
Và các đồ trang trí, đèn, dây kim tuyến, thú bông, đa dạng mẫu mã và giá cả. Thấy không khí ở đây rất là nhộn nhịp ạ. Và đồ Giáng sinh năm nay thì cũng nhiều mẫu mã đa dạng hơn các năm và giá cả thì em thấy cũng hợp lý, nhiều người có thể mua được. Ngày hôm nay thì mình lên đây để mua đồ trang.
Trí Giáng sinh mình thấy thì mẫu mã rất là đa dạng, giá cả thì khá là phù hợp nên là mình có chọn một số sản phẩm cho mình mua về trang trí gia đình.
Theo ghi nhận, dù mẫu mã đồ trang trí Giáng sinh năm nay phong phú.
Đa dạng hơn so với những năm trước đây, nhưng sức mua giảm rõ rệt.
Các tiểu thương cho biết giá cả các mặt hàng vẫn giữ ở mức ổn định.
Một số món đồ chỉ tăng nhẹ từ 10 đến 15%.
Người dân có xu hướng thích trang trí các loại cây tươi như thông tươi.
Quế tươi với giá giao động từ 300 đến 500 nghìn đồng tùy thuộc vào độ cao.
Một mùa Noel nữa lại đang đến, những ca khúc với những giai điệu gần gũi lại ngân vang.
Các gia đình đã trang hoàng nhà cửa, tất cả như đã sẵn sàng.
Để chào đón một mùa Giáng sinh yêu thương.
Tràn đầy hy vọng.
Chỉ còn khoảng 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Những người dân ở làng nghề truyền thống như là trồng đào hay là quất cảnh tại Hà Nội.
Đang tất bật để tập trung cho việc chăm sóc, chuẩn bị cho vụ quan trọng nhất trong năm.
Làng hoa Nhật Tân, Hà Nội.
Thời gian này các hộ trồng đào đang khẩn trương tuốt lá, tưới nước.
Để cây tập trung làm nụ và nở hoa vào đúng dịp Tết.
Phải là tốt lá đào.
Để cho nó phát triển cái hoa đào của nó lên, phát triển đúng cái thời vụ của nó.
Trong công việc thì nếu làm nghề đào thì nói chung đây là cuối năm thì quá là bận rộn đây.
Công nhân thì coi như phải coi như thuê nhiều mà.
Để cung cấp cho thị trường Tết, các nhà vườn đã phải dày công chăm sóc suốt cả năm.
Nhiều hộ gia đình phải thuê thêm nhân công vào thời điểm này để phục vụ cho thị trường.
Cuối năm thì công việc của chúng tôi rất bận.
Hàng ngày phải dậy từ.
Làm bắt đầu từ 6:30 sáng để làm nhặt lá đào để cho nó kịp thời vụ.
Một năm thu hoạch tốt thì cả chủ và nhân viên đều mừng cả.
Hiện tại trang trại hoa đào của chúng tôi thì đang có khoảng hơn 1.000 gốc đào.
Thì năm nay thì thị trường cũng rất là khó nói.
Nhưng mà cũng mong sao là thời tiết ông trời ủng hộ thì để cho dân làng bà con được mùa màng.
Đến với làng quất Tứ Liên những ngày này, dễ dàng cảm nhận được không khí Tết đang đến rất gần.
Khi người dân ai cũng tất bật cắt tỉa, chăm sóc cây, chuẩn bị cho mùa vụ quan trọng nhất năm.
Năm nay giá phân bón, nhân công tăng nên giá quất có thể nhỉnh hơn năm trước.
Ở đây, loại nào cũng có, giá giao động từ 500.000 đồng đến cả vài chục triệu đồng.
Quất thì là đẹp, quất ở chung năm nay quất Tứ Liên thì đẹp nhưng mà thời tiết nó hơi nóng nên là chín sớm.
Năm nay, nhiều nhà vườn tại làng quất Tứ Liên cho ra mắt nhiều loại khác nhau như quất trong lọ hoa, bình, chậu, khay, quất bonsai.
Để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người chơi cây cảnh Tết.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Một số dự án căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh giảm giá từ 15 đến 20% từ nửa cuối năm.
Trong khi mặt bằng giá chung cư ở Hà Nội thì liên tục tăng ở cả thị trường sơ cấp và thứ cấp.
Từ đầu năm đến nay, thị trường căn hộ tăng nhiệt cả sơ cấp và thứ cấp.
Trái ngược với diễn biến ở Hà Nội, thị trường căn hộ thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng chững giá.
Một số dự án giảm cục bộ từ 15 đến.
Ghi nhận thị trường thành phố Hồ Chí Minh cũng cho thấy.
Giá bán phân khúc trung cấp và bình dân có xu hướng giảm, lần lượt là 1 và 4.
Các chuyên gia nhìn nhận chung cư tp hcm cơ bản đã tăng lên ngưỡng cao.
Tốc độ tăng giá dần chứng lại.
Còn tại Hà Nội, do nút thắt nguồn cung khiến mặt bằng giá vẫn tiếp tục leo thang.
Tại kỳ họp thứ 13, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã giám sát chuyên đề.
Về việc triển khai thực hiện các dự án xã hội trên địa bàn tp hcm.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Trong đó vấn đề được chú ý nhiều nhất là thông tin thành phố Hồ Chí Minh khó hoàn thành.
Xây dựng 35.000 căn nhà ở xã hội trong giai đoạn nói trên.
Theo ông Trần Hoàng Quân, Giám đốc Sở Xây dựng Tp Hcm, giai đoạn
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu phát triển khoảng 35.000 căn nhà, tương ứng khoảng 2,5 triệu mét vuông.
Trong giai đoạn này.
Thành phố Hồ Chí Minh có 91 dự án nhà ở xã hội với diện tích hơn 210 hectare.
Với quy mô dự kiến khoảng 98.685 căn hộ.
Trong đó có 49 trên 91 dự án đã được chấp thuận chủ trương đầu tư.
Sở Xây dựng tp Hcm cũng cho biết, quá trình triển khai các dự án nhà ở xã hội.
Còn nhiều vấn đề bất cập vướng mắt cần tháo gỡ.
Trong đó công tác bồi thường giải phóng mặt bằng của một số dự án rất khó khăn.
Tiến độ thực hiện chậm.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh chưa bố trí quỹ đất phát triển nhà ở xã hội.
Ở một số đồ án quy hoạch xây dựng đô thị, quy hoạch sử dụng đất.
Quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội hiện nay.
Chủ yếu từ quỹ đất 20% mà chủ đầu tư dự án nhà ở thương mại bàn giao.
Và đất cho các doanh nghiệp từ bồi thường giải phóng mặt bằng để đầu tư xây dựng.
Ngoài ra, loại hình nhà ở xã hội chưa đa dạng.
Các loại căn hộ có diện tích nhỏ từ 25 đến 30 m hai.
Có giá bán từ 300 đến 400 triệu đồng.
Và nhà ở xã hội cho thuê, thuê mua còn ít, chưa đáp ứng nhu cầu thực tế.
Thưa quý vị, những năm gần đây, nhiều nước trên thế giới đã đưa ra hàng loạt quy định nghiêm ngặt.
Về mức tồn dư tối đa cho phép đối với các hoạt chất thuốc bảo vệ thực vật trong thực phẩm.
Cùng với đó là thắt chặt quy định kiểm tra an toàn thực phẩm nhập khẩu.
Áp dụng phương pháp sản xuất hữu cơ sinh học trên cây trồng.
Thay thế cho phương pháp truyền thống đang là hướng đi mới của mỗi doanh nghiệp.
Góp phần hướng đến sản xuất nông nghiệp an toàn, bền vững, chất lượng và hiệu quả.
Đây là 11 hectare chuối trồng theo hướng sinh học của bà Đoàn Thị Hinh.
Thuộc xã Thanh Bình, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Nhờ canh tác theo hướng sinh học, mỗi năm 11 hectare này cho năng suất gần 500 tấn.
Và toàn bộ đều đạt tiêu chuẩn xuất khẩu.
Với việc giá chuối tươi xuất khẩu hiện từ 12 đến 15 nghìn đồng.
Tính ra mỗi hectare, bà Hinh lãi từ 100 đến 150 triệu đồng.
Trong khi đó, nếu trồng theo hướng hóa học, giá bán chỉ từ 5 đến 7 ngàn đồng.
Lợi nhuận cũng thấp hơn nhiều so với trồng theo hướng an toàn sinh học. Anh rồi anh cầm đi mấy cái đi xong anh cầm. Đâu phải người ta làm 1 năm, 2 năm là mới được cái sinh học này, có khi 5 năm, có khi 10 năm mới ra được cái sinh học đó. Người ta làm 1 sào, 2 sào thì mình không dám nói tới. Còn những như bản thân chúng tôi và những người làm nhiều á, là đều phải theo dõi trên thị trường thuốc nào được đi và thuốc nào không được đi. Là chúng tôi là cái đấy là tuyệt đối, là không bao giờ mà dám vi phạm. Tại vì vi phạm thì cái chất lượng của mình không có, thì chất lượng mình không có thì không được.
Đi ra ngoài thế giới công nhận mà bản thân mình là cái người ăn đầu tiên chứ chưa cần thấy họ. Trong bối cảnh các thị trường xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Đều yêu cầu cao về an toàn thực phẩm và bảo vệ môi trường.
Xu hướng sản xuất hữu cơ sinh học đã được doanh nghiệp người sản xuất.
Và người tiêu dùng ngày càng quan tâm.
Để đáp ứng các yêu cầu này, việc tăng cường tuyên truyền.
Để người dân sử dụng thuốc bảo vệ thực vật sinh học vào các vùng canh tác lớn.
Đang là giải pháp mà ngành nông nghiệp Việt Nam hướng tới.
Nhằm phát triển nông nghiệp bền vững.
Chúng tôi sẽ tăng cường cái việc thanh tra kiểm tra, giám sát trên địa bàn.
Địa phương trên thị trường để kiểm soát tốt các chất lượng.
Tư nông nghiệp đang kinh doanh buôn bán trên thị trường.
Đem lại cái lợi ích chính đáng cho người tiêu dùng.
Cũng như là lợi ích của người doanh nghiệp khi kinh doanh những sản phẩm.
Phù hợp với sản xuất nông nghiệp hiện nay.
Tôi tin rằng là đây cũng là một cái cơ hội.
Cho ngành bảo vệ thực vật cũng như là ngành các địa phương.
Để có thể thúc đẩy được cái sản xuất xanh sạch.
Áp dụng các tiến bộ kỹ thuật, áp dụng các cái sản phẩm sạch.
Để đưa vào sản xuất, giúp cho cái việc là nâng cao năng suất.
Chất lượng sản phẩm và tiến tới góp phần không nhỏ.
Trong vấn đề là thúc đẩy mở cửa thị trường.
Và xuất khẩu những sản phẩm nông sản chủ lực của Việt Nam.
Sang các thị trường trên thế giới.
Từ năm 2020 thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã xây dựng các chiến lược, các đề án trong.
Đó đã đưa cái nội dung là phát triển cái sử dụng thuốc bảo vệ sinh vật.
Sinh học là một cái thành tố rất là quan trọng.
Trong cái góp phần vừa là bảo vệ sản xuất.
Và bảo vệ an toàn các cái vụ lúa cũng như cây trồng chính.
Trong cái ngành trồng trọt của chúng tôi.
Chính vì vậy là trong các đề án này.
Các cái mục tiêu, trước hết là phải khẳng định cái mục tiêu.
Chúng tôi phấn đấu là cho đến.
Thì cái tỷ lệ thuốc bảo vệ thực vật sinh học.
Được đăng ký trong danh mục.
Phải đạt ít nhất là khoảng 30%.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hàng năm có gần 15.000 tấn thuốc bảo vệ thực vật sinh học.
Nhập khẩu vào Việt Nam cho thấy nhu cầu sử dụng đang cao.
Trong đó các tỉnh Đông Nam Bộ có lượng thuốc bảo vệ thực vật sinh học.
Sử dụng trung bình cao nhất là 1,49 kg mỗi hectare.
Tiếp đến là các tỉnh đồng bằng sông Cửu.
Khơi miền núi phía Bắc, duyên hải Nam Trung Bộ.
Thấp nhất là các tỉnh vùng Bắc Trung Bộ với.
Sử dụng chỉ đạt 0,19 kg mỗi hectare.
Hiện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đang thực hiện nhiều nhóm giải pháp tập trung vào cơ chế chính sách.
Tập huấn, tuyên truyền, xây dựng chuỗi mô hình.
Để nâng cao tỷ lệ sử dụng thuốc bảo vệ sinh học.
Nhằm giúp nông nghiệp phát triển bền vững.
Phố chuyên kinh doanh về biển hiệu trên đường Lương Hữu Khánh.
Quận 1 tp hcm rơi vào cảnh buôn bán ảm đạm thời điểm cuối năm.
Theo đó, nếu so với những năm trước.
Các tháng cuối năm luôn là thời điểm đắt khách nhất.
Bởi nhiều doanh nghiệp, chủ cửa hàng tranh thủ đến đặt biển hiệu.
Để hoàn thành thi công trước Tết.
Hoặc mua những con dấu, kỷ niệm chương.
Để khen thưởng nhân viên dịp cuối năm.
Thì năm nay mọi thứ lại không như mong đợi.
Những tiểu thương tại đây cho biết.
Tình hình kinh doanh khó khăn bắt đầu từ khoảng sau giai đoạn Covid-19.
Có những ngày không có khách nào.
Hôm có khách thì cũng chỉ lát đác vài người.
Từ đầu tháng đến giờ, số lượng đặt hàng cũng không bao nhiêu.
Cũng theo các tiểu thương khác trên tuyến đường này cho hay.
Đây là khó khăn chung, hầu như cả tuyến đường này ai cũng buôn bán chật vật.
Doanh thu không đủ để gồng gánh chi phí.
Nên dự định hết năm nay sẽ trả mặt bằng.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm kiến nghị Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Hội đồng thẩm định liên ngành xem xét thẩm định báo cáo nghiên cứu tiền khả thi.
Dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc tp hcm Mộc Bài.
Và trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chủ trương đầu tư.
Đường cao tốc Tp Hcm Một Bài dự kiến khởi công vào tháng 10 năm 2025.
Và hoàn thành vào tháng 10 năm 2025.
Tổng mức đầu tư 19.886 tỷ đồng.
Cụ thể, chi phí xây dựng và thiết bị 9.387 tỷ đồng.
Chi phí quản lý dự án, chi phí tư vấn đầu tư, chi phí khác 704 tỷ đồng.
Chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư 6.900 tỷ đồng.
Chi phí dự phòng khối lượng xây.
Lắp, thiết bị trượt giá 1.614 tỷ đồng.
Lãi vay trong quá trình xây dựng 1.281 tỷ đồng.
Nguồn vốn nhà nước tham gia dự án 9.943 tỷ đồng.
Tương đương 50% tổng mức đầu tư dự án.
Nguồn vốn nhà đầu tư BOT là 9.943 tỷ đồng.
Tương đương 50% tổng mức đầu tư dự án.
Tuyến cao tốc có chiều dài khoảng 50 km.
Trong đó đoạn qua địa bàn tp hcm dài 23,7 km.
Đoạn qua Tây Ninh dài 26,3 km.
Thưa quý vị, những ngày gần đây.
Các trung tâm thương mại, quán cà phê.
Cửa hàng nhà sách tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đều đã được trang trí lộng lẫy đón Giáng sinh.
Và cũng trở thành những địa điểm chụp ảnh hot trend mùa Giáng sinh.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Nổi bật nhất là tại các trung tâm thương mại.
Ở trung tâm thành phố, không khí Giáng sinh ở đây.
Thể hiện rõ nhất với không gian phía trước.
Được trang trí lộng lẫy, rực rỡ chào đón Giáng sinh.
Như tại trung tâm thương mại Takashimaya.
Đường Lê Lợi quận 1.
Được trưng bày nhiều mô hình cây thông.
Theo phong cách Nhật Bản, tạo nét riêng.
Thu hút bạn trẻ đến chụp ảnh, vui chơi.
Hay tại Diamond Plaza, đường Lê Duẩn, quận 1.
Sẽ cảm nhận được không khí Giáng sinh.
Đang đến rất gần.
Năm nay, nơi đây chọn tông màu xanh lá cây thông.
Làm chủ đạo.
Ở cổng chính đặt hai cây thông lớn.
Bên cạnh là người tuyết và ông già Noel.
Những địa điểm này thu hút nhiều gia đình.
Bạn trẻ về đây tham quan.
Chụp ảnh check-in sớm. Giáng sinh á, mình sẽ thường là chọn những cái chỗ trung tâm thương mại giống như.
Nói chung là một cộng đồng Việt. Không khí những ngày gần Giáng sinh là trời lạnh, thời tiết là đẹp, không có mưa nữa, nên là thích hợp tụ tập cũng rất là vui. Bình thường em cũng hay đi chụp hình ở bên Taka, tại vì em cảm thấy là.
Taka trang trí đẹp hơn những nơi khác.
Mọi năm chỉ có cây Noel thôi.
Nhưng mà năm nay em cảm thấy hình như có.
Hồ onsen đồ này kia.
Nên là em cũng thấy nó lạ hơn những chỗ khác.
Năm nay em chỉ muốn là.
Mọi người có một Giáng sinh.
An lành, vui vẻ, hạnh phúc.
Bên gia đình là được rồi.
Không chỉ ở các trung tâm thương mại.
Mà nhiều quán cà phê cũng bám trend Giáng sinh.
Bằng cách trang trí nhiều ông già Noel.
Cây thông, người tuyết.
Để thu hút các bạn trẻ.
cùng với việc kết hợp các bạn trẻ
Workshop trang trí cây thông bằng kẽm nhung.
Hoặc vẽ tranh, tô tượng.
Chủ đề Giáng sinh, thu hút rất đông bạn trẻ.
Đến vui chơi, chụp ảnh dù không phải.
Là ngày nghỉ hay cuối tuần.
Nhiều nhóm bạn trẻ rủ nhau chuẩn bị vài bộ trang phục.
Đến quán cà phê để chọn những góc ảnh.
Mới, lạ, đẹp nhất để làm.
Kỷ niệm mùa Giáng sinh.
Mùa Noel năm nay.
Thì ngoài những cái cây thông.
Được trang trí giống như.
Những cái năm trước thì.
Mở thêm cái hoạt động workshop.
Dành cho các bạn trẻ.
Đến chơi đó là các bạn.
Sử dụng những cái kẽm nhung để trang trí.
Để tạo hình lên những cái cây thông.
Quán bắt đầu chuyển.
Sang trang trí những cái.
Noel á, thì bắt đầu có hoạt động này.
Và cái hoạt động này.
Rất là được các bạn trẻ hưởng ứng.
Giáng sinh đang đến rất gần.
Là dịp để mọi người có khoảng.
Thời gian được cùng gia đình bạn bè.
Cùng vui chơi, tham quan.
Chụp ảnh lưu niệm, cùng đón.
Một mùa Giáng sinh thật ấm áp.
Và hạnh phúc, là động lực để tiếp tục.
Có những ngày làm việc hiệu quả hơn.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.